Hôm nay ngày 1 tháng 10, nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã nới lỏng giãn cách xã hội.
Nhưng vẫn kiểm soát gắt gao việc đi lại liên tỉnh, nên người dân hầu hết vẫn phải tỉnh nào ở tỉnh đó.
Có nơi dân không được đi liên huyện.
Tại An Giang, từ ngày 7 tháng 9, toàn tỉnh đã giãn cách theo chỉ thị 15 và đến nay nhiều nơi trong tỉnh đã kiểm soát được dịch.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang cho hay.
Địa phương sẽ tiếp tục thực hiện chỉ thị 15 toàn tỉnh để tập trung dập các ổ dịch mới nổi tại các huyện củ lao.
Cùng với đó, những người ở nơi khác về tỉnh An Giang phải chứng minh đất tiêm đủ hai liều vaccine sau 14 ngày.
Và có xét nghiệm rt pcr âm tính trong vòng 72 giờ và phải cách ly y tế tại nhà trong vòng 7 ngày.
Các trường hợp khác trở về kể cả đã tiêm một liều vaccine có PCR âm tính.
Phải cách ly tập trung 14 ngày và tự chịu chi phí cách ly, xét nghiệm.
Mặc dù có nhiều nơi ở đồng bằng sông Cửu Long đã thực hiện chỉ thị 19.
Nhưng các hoạt động vận tải hành khách, đặc biệt là vận tải hành khách liên tỉnh vẫn án binh bất động.
Tỉnh Kiên Giang, nhiều địa phương mặc dù đã được chuyển sang thực hiện chỉ thị 19 thay vì chỉ thị 15 như trước đó.
Nhưng những người dân ở tỉnh này vẫn chưa được phép đi liên huyện.
Người dân muốn đi liên huyện phải xin giấy đi đường xác định điểm đi, điểm đến, có xét nghiệm covid mười chín âm tính.
Lý do là bởi theo ông Nguyễn Lưu Trung, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Kiên Giang.
Giãn cách theo chỉ thị 19 tức là nguy cơ dịch bệnh vẫn còn.
Người dân cần phải tiếp tục hạn chế ra đường, chỉ đi lại khi thật sự cần thiết.
Tương tự tại nhiều huyện của Vĩnh Long cũng quyết định hạ mức giãn cách từ chỉ thị 15 xuống mức chỉ thị 19.
Vậy nhưng ubnd tỉnh Vĩnh Long vẫn tạm dừng hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Và giao các địa phương, sở ngành kiểm soát chặt người ra vào tỉnh và các phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Thương lái thu mua nông sản, những người đi khám chữa bệnh ngoài tỉnh trở về cũng được kiểm soát chặt.
Tất cả người dân không được di chuyển ra vào tỉnh.
Trừ trường hợp được cho phép của Chủ tịch ubnd tỉnh hoặc người được Chủ tịch tỉnh phân công.
Đồng thời thực hiện nghiêm các biện pháp cách ly y tế đối với người từ các tỉnh thành có dịch vào Vĩnh Long.
Học sinh toàn tỉnh vẫn tiếp tục học trực tuyến.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.